Sáng hôm qua, Công an huyện Thoại Sơn, An Giang cho biết vừa triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 25 đối tượng, tang vật thu giữ là trên 139 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 1 tháng 4, Công an huyện Thoại Sơn An Giang đã ập vào bắt quả tang 25 đối tượng đang đánh bạc tại khu vực ấp Vĩnh Thắng, xã Vĩnh Khánh.
Thu giữ tại hiện trường gồm 2 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 30 bộ bài, 18 điện thoại di động và trên 137 triệu đồng tiền thu giữ trên người các đối tượng cùng nhiều phương tiện tang vật liên quan.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này tuy mới hình thành nhưng đã thu hút số đông con bạc trong và ngoài địa phương đến tham gia, làm mất an ninh trật.